xã Đức Hóa, huyện Tuyên Hóa. Cơn lũ vừa qua đã làm cho ngôi nhà kiên cố bằng gỗ của bà bị ngập lũ và bị xiêu vẹo. Sau cơn lũ, bà vẫn một mình vò võ, sống trong căn nhà gần đổ sập này để trông chờ vào sự giúp sức của các cơ quan chức năng dựng lại ngôi nhà.
Mặc dù đã nỗ lực hết sức, song đến thời điểm hiện tại, tỉnh Quảng Bình vẫn đang đối mặt với nhiều khó khăn trong việc giúp người dân khắc phục hậu quả của mưa lũ để sớm ổn định cuộc sống do thiếu kinh phí hỗ trợ.
Còn tại Hà Tĩnh, cơn lũ đi qua.
Sau nhiều mất mát, chỉ còn lại những khu vườn xác xơ, những gốc cây ăn quả trơ rễ, đầy trái rụng và hơn hết là sự bần thần đến ngơ ngác của bao hộ nông dân.
Thành quả lao động, nỗ lực gây dựng để tạo nên những vườn mẫu thu nhập cao, bỗng chốc tan hoang theo dòng lũ dữ.
Theo thống kê ban đầu, với khoảng 50% trong số gần 2.000 vườn mẫu bị thiệt hại.
Đã cho thấy con số ảnh hưởng không hề nhỏ trong quá trình thực hiện tiêu chí số 20 xây dựng nông thôn mới hiện nay.
Nhưng nay, khi cơn lũ đi qua, mọi thứ đã trôi theo dòng nước. Những con đường đẹp như mơ, những không gian rợp bóng cây xanh, những hàng rào biêng biếc một màu, thấp thoáng dáng dấp của những miền quê trù phú. Từ chỗ tạm bợ trong sản xuất.